Trong một cuộc trao đổi với cử tri trẻ được truyền hình trực tiếp mới đây.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan đã lần đầu tiên để ngỏ khả năng.
Nước này chấp thuận cho Phần Lan nhưng không bao gồm Thụy Điển.
Gia nhập tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Phát biểu của Tổng thống Erdogan được đưa ra chỉ vài ngày sau khi chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ.
Tạm ngừng các cuộc đối thoại với Thụy Điển và Phần Lan về việc gia nhập NATO.
Ankara đã nhiều lần phê phán việc Stockholm từ chối dẫn độ một số công dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Thuộc sắc tộc người Quốc mà Ankara cho rằng có liên quan tới cuộc đảo chính bất thành vào năm 2016.
Thổ Nhĩ Kỳ và Hungary hiện là hai nước duy nhất trong số 30 thành viên của NATO.
Chưa đồng ý với nguyện vọng gia nhập liên minh của Thụy Điển và Phần Lan.
Tuy nhiên, Quốc hội Hungary dự kiến sẽ bỏ phiếu thông qua yêu cầu của Stockholm và Helsinki vào tháng 2 tới. Yani onlar.